Tại tỉnh Tây Ninh, một mô hình mới hết sức có ý nghĩa đã được các bạn đoàn viên thanh niên triển khai.
Nhằm giúp đỡ người nghèo trong mùa dịch Covid, mô hình bữa cơm không đồng.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Sáng sớm, văn phòng làm việc của đoàn thanh niên phường Long Thành Bắc đã bắt đầu nhộn nhịp và đầy ắp các loại đồ ăn.
Hàng ngày sẽ có từ 3 đến 5 bạn phụ trách từng công việc riêng.
Sẽ có hai bạn là phụ trách công việc là đi chợ, ba bạn sẽ phụ trách cái việc mà phân chia đồ ăn ra thành từng phần từng phần.
Thì những cái phần đồ ăn đó gồm có đầy đủ là thịt cá, rau củ quả và phần tráng miệng.
Mỗi phần đồ ăn sau khi được phân chia sẽ được mang ra những chiếc xe gắn tấm bảng.
Bữa cơm không đồng, ấm lòng người lao động khó khăn.
Để rồi được các bạn đoàn viên thanh niên chuyển đến tận nhà, trao tận tay cho từng hộ dân.
Mô hình bữa cơm không đồng đã được triển khai thường xuyên ở 8 trên 8 phường của thị xã Hòa Thành.
Đem đến những bữa cơm ấm lòng cho 61 hộ.
Bán gia đình có hoàn cảnh khó khăn và dự kiến sẽ tiếp tục mở rộng để giúp đỡ cho nhiều người hơn nữa, cùng nhau vượt qua đại dịch, không để ai bị bỏ lại phía sau.